Được đánh giá là năm có thời tiết thuận lợi cho quả vải sinh trưởng và phát triển, nên niên vụ vải năm 2020, sản lượng vải toàn tỉnh Hải Dương ước đạt 45.000 tấn.
Tuy nhiên, trước diễn biến của tình hình dịch bệnh, dự báo việc tiêu thụ vải tại thị trường xuất khẩu sẽ gặp nhiều khó khăn.
Để hỗ trợ người dân trong việc tiêu thụ vải thiều, ngày hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra phiên chợ quảng bá tiêu thụ vải thiều Thanh Hà và nông sản thực phẩm an toàn năm 2000.
Phiên chợ nhằm quảng bá, giới thiệu và đưa sản phẩm vải Thanh Hà đúng nguồn gốc xuất xứ, bảo đảm chất lượng đến tay người tiêu dùng.
Bên cạnh vải Thanh Hà, phiên chợ với quy mô gần 100 gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm nông lâm thủy sản, thực phẩm an toàn đến từ các địa phương, hợp tác xã đã được xác nhận kiểm soát an toàn có thương hiệu trên thị trường như gạo Séng Cù, thạch đen Cao Bằng, mật ong bạc hà Mèo Vạc, chè Tân Cương, rau quả Mộc Châu.
Phiên chợ là hoạt động xúc tiến thương mại nông nghiệp nhằm tăng cường kết nối chuỗi giá trị trong sản xuất tiêu thụ hàng nông sản thực phẩm an toàn giữa hợp tác xã, doanh nghiệp các địa phương với người tiêu dùng tại Hà Nội.
Phiên chợ sẽ diễn ra từ nay cho đến hết ngày 31 tháng 5 tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.